Chỉ thị số 10 năm 2011 của Bộ Chính trị đặt mục tiêu phấn đấu đến năm 2020 có ít nhất 30% học sinh sau khi tốt nghiệp trung học cơ sở đi học nghề, 70% học sinh vào trung học phổ thông.
Tuy nhiên, kết quả phân luồng học sinh sau trung học cơ sở tham gia học nghề trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa 5 năm trở lại đây là rất thấp. Năm học.
Năm 2019-2020, huyện Hà Trung có gần 1.200 học sinh lớp 9.
Nhà trường đã tư vấn cho những học sinh có học lực yếu và một bộ phận học sinh có học lực trung bình lựa chọn trường nghề.
Tuy nhiên, thực tế vẫn có tới 90% học sinh thi vào lớp 10 trung học phổ thông, tương đương với 10% học sinh lựa chọn học nghề.
Trong năm học này thì số lượng học sinh lớp 9 của nhà trường là có 30.
Em, trong đấy là có 66% học sinh là trung bình và.
Nhà trường cũng đã vận động cha mẹ phụ huynh là sẽ phân luồng cho những học sinh cận yếu và học sinh trung bình.
Để cho các em có thể tham gia học vào các trường nghề.
Thế nhưng mà vẫn chỉ phân luồng được một em.
Khó khăn trong phân luồng học sinh sau trung học cơ sở hiện nay chính là rào cản tâm lý của phụ huynh.
Muốn con nhất định phải tốt nghiệp trung học phổ thông, sau đó thì đại học cao đẳng.
Bên cạnh đó còn có nguyên nhân do các trường chưa có đội ngũ chuyên trách.
Công tác hướng nghiệp. Trong thời gian tới, ngành tiếp tục thực hiện công tác tuyên truyền.
Đặc biệt là tuyên truyền về lĩnh vực ngành nghề sử dụng trong tương lai.
Đồng thời đổi mới nội dung, phương pháp, hình thức tổ chức dạy học hướng nghiệp.
Thông qua xây dựng và triển khai các mô hình hướng nghiệp gắn với sản xuất kinh doanh dịch vụ.
5 năm trở lại đây, mỗi năm tỉnh Thanh Hóa chỉ phân luồng.
Được khoảng hơn 18% học sinh sau trung học cơ sở tham gia học nghề.
Trong số này có tới 90% số học sinh theo học tại các trường nghề.
Xuất phát từ nguyên nhân không đỗ vào khối trung học phổ thông.
Chỉ có 10% các em lựa chọn học nghề ngay từ ban đầu.